Đặt ra đối với tất cả các cơ quan bảo vệ pháp luật và các cơ quan ban ngành đoàn thể các cấp. Ngày 4 tháng 8 năm 2015, tại xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông xảy ra vụ em hiếp dâm chị họ.
Tiếp tục sau đó là vụ cha hiếp dâm con xảy ra tại xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới.
Có nhiều vụ các em không chỉ bị xâm hại về tình dục mà còn bị xâm hại về sức khỏe.
Đe dọa đến tính mạng, gây hoang mang bất bình trong quần chúng nhân dân.
Các cấp chính quyền, các ban ngành đoàn thể từ tỉnh đến các địa phương, thôn xóm đã làm tốt công tác tuyên truyền.
Nhưng mà tôi cho rằng là cái việc tuyên truyền nó cũng về cái đối tượng mà được tham gia tuyên truyền nó cũng chưa đảm bảo hết.
Người ta chỉ cử đại diện các cá nhân đi thôi, theo đại diện hộ gia đình thôi.
Còn một số thanh thiếu niên thì không tham gia.
Tiếp nhận cái thông tin rồi hiểu biết pháp luật là đến với cái tầng lớp này là rất hạn chế.
Mà đây là cái lỗ hổng mà chúng ta cũng phải nhìn nhận lại cái hình thức tuyên truyền.
Đối tượng tuyên truyền.
Và cái số lượng người được tuyên truyền.
Qua phân tích các vụ án xảy ra, cho thấy nguyên nhân dẫn đến tình hình tội phạm xâm hại tình dục trẻ em tăng.
Chủ yếu là do sự xâm nhập của các văn hóa phẩm đồi trụy.
Phim ảnh khiêu dâm phát tán tràn lan trên mạng internet, game online kích dục.
Đã ảnh hưởng xấu đến sự phát triển tâm sinh lý.
Gây ra sự lệch lạc về đạo đức lối sống của một bộ phận thanh thiếu niên.
Đa phần những trường hợp xâm hại tình dục đối với trẻ em thường.
Xảy ra ở những cái địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Vùng điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Những trường hợp này đa phần là hoàn cảnh có éo le.
Bố mẹ là đi làm cả ngày, không có điều kiện quản lý.
Quan tâm và chăm sóc đầy đủ cho các cháu.
Do vậy là những cái đối tượng phạm tội có cái điều kiện dễ dàng phạm tội hơn.
Thống kê của Công an tỉnh Bắc Kạn.
Trung bình mỗi năm xảy ra từ 3 đến 5 vụ xâm hại tình dục trẻ em.
Với số lượng năm sau cao hơn năm.
Năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh đã khởi tố 4 vụ, 4 bị can.
Từ đầu năm 2015 đến nay, khởi tố 9 vụ, 9 bị can.
Tăng 5 vụ 5 bị can so với cùng kỳ.
Chính vì vậy, việc thường xuyên theo dõi, nắm bắt và quản lý chặt chẽ.
Số đối tượng thanh thiếu niên chậm tiến, có tiền án tiền sự ở địa phương.
Có nguy cơ phạm tội xâm phạm tình dục cần được đẩy mạnh.
Qua đó tuyên truyền giáo dục để nhân dân biết về phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Nguyên nhân, điều kiện xảy ra vụ án để người dân cảnh giác, tự mình có ý thức phòng ngừa tội phạm.